Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay, ngày 22 tháng 2 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần tin chính có trong chương trình.
Bộ Quốc phòng bàn giao 21 ha đất để mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Hà Nội phạt tù nhóm nhân viên gian lận xăng dầu.
Ngân hàng nỗ lực thực hiện nhiệm vụ giảm lãi suất.
Trong phần tin quốc tế, Bộ trưởng Tài chính châu Âu hy vọng đạt thỏa thuận.
Về chống trốn thuế.
Nhiều điểm du lịch nổi tiếng Hy Lạp đóng cửa do nhân viên đình công.
Trong quá trình phát triển, các đồng chí nguyên lãnh đạo, cán bộ lão thành cách mạng của tỉnh Quảng Ngãi.
Phải là một trong những đội ngũ quan trọng để tư vấn hỗ trợ cho lãnh đạo tỉnh.
Trong chỉ đạo điều hành, tỉnh phải đồng tâm nhất trí trước hết là trong tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân và cả trong hệ thống chính trị của tỉnh.
Xác định rõ nguyên nhân vì sao chưa phát triển mạnh, nhận thức rõ người lãnh đạo phải làm gương.
Tìm ra phương pháp lãnh đạo để tạo sự đồng thuận nhất trí.
Đây là lưu ý của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi tiếp các cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ xúc động được gặp đoàn cán bộ lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô.
Thủ tướng nêu rõ đất nước đang phát triển mạnh mẽ, trong đó có Quảng Ngãi.
Vốn là tỉnh thuần nông, nay đã phát triển mạnh mẽ về mọi mặt.
Đánh giá cao tỉnh rất quan tâm chăm lo các gia đình chính sách, người có công, lão thành cách mạng.
Thực hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn, Thủ tướng mong Quảng Ngãi tiếp tục thực hiện chính sách này ngày một tốt hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng là một nhà cách mạng lãnh đạo kiệt xuất của đất nước.
Là người con quê hương Quảng Ngãi, là một tấm gương lớn cho chúng ta học tập và noi theo.
Thủ tướng cũng cho biết chính phủ đang nỗ lực thực hiện chức năng kiến tạo liêm chính.
Hành động mạnh mẽ vì người dân và doanh nghiệp.
Nhấn mạnh Quảng Ngãi là địa phương anh hùng, chịu nhiều hy sinh mất mát trong kháng chiến.
Nhưng hiện nay vẫn là tỉnh nghèo, đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn.
Do đó, lãnh đạo tỉnh phải nỗ lực vươn lên, vượt qua khó khăn, đưa tỉnh phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng đề nghị trong quá trình phát triển, các đồng chí nguyên lãnh đạo, cán bộ lão thành cách mạng của tỉnh.
Là một trong những đội ngũ quan trọng để tư vấn hỗ trợ cho lãnh đạo tỉnh trong chỉ đạo điều hành.
Lãnh đạo phải làm gương, tìm ra phương pháp lãnh đạo để tạo sự đồng thuận nhất trí.
Thủ tướng chúc các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi mạnh khỏe, đoàn kết, nhất trí.
Tiếp tục có nhiều đóng góp hơn nữa cho địa phương, đất nước, cho sự nghiệp cách mạng.
Là chỗ dựa tin cậy vững chắc cho các thế hệ con cháu noi theo.
Trung tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Vừa có buổi làm việc với Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam, gặp gỡ động viên trò chuyện với một số cán bộ chiến sĩ.
Từ phái bộ Nam Sudan hoàn thành nhiệm vụ trở về và sĩ quan sắp tới sẽ lên đường làm nhiệm vụ tại Liên Hợp Quốc.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Trung tâm gìn giữ hòa bình cho biết, trong năm 2016 đã tập trung huấn luyện.
Bồi dưỡng nâng cao năng lực về quân sự, chuyên môn, ngoại ngữ cho các lực lượng chuẩn bị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại hai phái bộ Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan, cũng như đội hình đơn vị bệnh viện dã chiến cấp 2 tại Bệnh viện Quân y.
175, triển khai hiệu quả công tác chỉ huy, chỉ đạo và quản lý 12 sĩ quan Việt Nam đang làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và trang thiết bị.
Đánh giá cao những kết quả của Trung tâm gìn giữ hòa bình đã làm được, Trung tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam mong rằng tới đây trung tâm sẽ tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng giao phó.
Cùng ngày, Trung tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cũng đã có buổi làm việc tại Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam.
Trong năm 2016, trung tâm đã thực hiện hỗ trợ nạn nhân tai nạn bom mìn tại Quảng Nam, Hà Tĩnh.
Và tai nạn bom mìn tại khu đô thị Văn Phú, Hà Đông, thực hiện dự án khảo sát kỹ thuật xác định khu vực ô nhiễm bom mìn.
Vật nổ theo tiêu chuẩn, hành động mìn quốc tế, tiến hành tập huấn triển khai áp dụng thí điểm quy trình khảo sát kỹ thuật mới.
Tại huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế, bước đầu đã đạt kết quả tốt.
Trong năm 2017, trung tâm sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các địa phương để thực hiện tháo gỡ bom mìn còn sót lại sau chiến tranh một cách hiệu quả nhất.
Bộ Quốc phòng cũng vừa ký bàn giao cho Bộ Giao thông Vận tải 21 ha đất khu vực sân đỗ quân sự tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để triển khai xây dựng đường lăn và sân đỗ máy bay dân dụng.
Đây được xem là một giải pháp cấp bách nhằm giải tỏa sự quá tải hiện nay ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, phần đất mà Bộ Quốc phòng bàn giao nằm ở phía đường Hoàng Hoa Thám thuộc quận Tân Bình, là khu vực đậu máy bay vận tải quân sự và trực thăng quân sự.
Việc chuyển giao 21 hectare sân đỗ quân sự cho sân bay Tân Sơn Nhất để xây dựng đường lăn, sân đỗ máy bay dân dụng sẽ giúp giải quyết tình trạng quá tải tại sân bay này.
Hiện sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất có thể đáp ứng cho 50 vị trí đỗ máy bay, trong khi nhu cầu thực tế là 67 vị trí.
Với việc tiếp nhận bàn giao 21 hectare đất của Bộ Quốc phòng.
Sẽ giúp sân bay có thể mở rộng, xây mới thêm từ 30 đến 50 vị trí đậu mới.
Qua đó sẽ nâng cao năng lực tiếp đón từ 40 đến 50 triệu hành khách một năm trong thời gian tới.
Hôm qua, trong khi thi công công trình mở rộng cụm cửa khẩu quốc tế Lao Bảo thuộc nhóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đơn vị thi công đã phát hiện một quả bom có chiều dài 1,1 m, trọng lượng hơn 113 kg, nằm sâu dưới lòng đất gần 1,5 m.
Nhận được tin báo, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã trực tiếp đến hiện trường xử lý, đưa quả bom lên khỏi mặt đất.
Được biết đây là loại bom MK81 do quân đội Mỹ sản xuất và ném xuống địa bàn thị trấn Lao Bảo trong những năm chiến tranh.
Nhằm ngăn chặn sự tiến công nổi dậy của quân và dân địa phương trong chiến dịch giải phóng huyện Hướng Hóa nhưng không phát nổ.
Sau khi đưa quả bom lên khỏi mặt đất, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã di chuyển quả bom về bãi nổ tập trung để hủy nổ.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã lập biên bản tạm dừng thi công nhằm đảm bảo an toàn tại khu vực.
Bên cạnh tuyến xe buýt nhanh BRT Kim Mã, bến xe Yên Nghĩa, Hà Nội đang tiến hành khảo sát lên phương án để triển khai tuyến xe buýt nhanh BRT thứ hai từ Kim Mã đến khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đây là thông tin được Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều qua.
Theo ông Ngô Mạnh Tuấn.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, thời gian tới Sở sẽ tiếp tục thực hiện đề án phát triển vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn.
Trong đó sẽ phát triển 14 tuyến xe buýt thường và một tuyến xe buýt nhanh.
Tuyến buýt nhanh số 2 này có lộ trình từ Kim Mã đến khu công nghệ cao Láng Hòa Lạc.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang tiến hành khảo sát, dự kiến sẽ triển khai thực hiện trong quý 1 và chậm nhất là đầu quý 2 năm 2017.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng cho biết, sau gần 2 tháng triển khai, tuyến buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa đã vận hành theo đúng phương án.
Bảo đảm chất lượng dịch vụ an toàn, thu hút được hành khách đi xe buýt và bước đầu có những kết quả rõ rệt, hành khách đánh giá tích cực, thiện cảm hơn với phương tiện công cộng. Cũng.

bảo đảm chất lượng dịch vụ an toàn thu hút được hành khách đi xe buýt hành khách đánh giá tích cực thiện cảm hơn với phương tiện công cộng

đại diện sở giao thông vận tải hà nội cũng cho biết sau gần hai tháng triển khai tuyến buýt nhanh brt kim mã yên nghĩa đã vận hành theo đúng phương án

thu hút được hành khách đánh giá tích cực thiện cảm hơn với phương án thu hút được hành khách đánh giá tích cực thiện cảm hơn với phương án thu hút được hành khách đánh giá tích cực thiện cảm hơn với phương án
Khi tham gia giao thông. Hơn một tuần qua, vụ ngộ độc tại tỉnh Lai Châu làm 9 người chết.
Và hàng trăm người phải vào viện khám và điều trị, khiến dư luận xôn xao.
Qua đó gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt là việc lạm dụng rượu, sử dụng rượu không rõ nguồn gốc.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và tính mạng.
Thực trạng này lại càng báo động hơn khi việc sử dụng rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Của nhân dân các dân tộc ở các xã vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới đã trở nên phổ biến.
Ngay sau khi vụ ngộ độc xảy ra, tỉnh Lai Châu đã thành lập nhiều đoàn liên ngành.
Tổng kiểm tra đột xuất trên địa bàn toàn tỉnh.
Riêng huyện Phong Thổ, nơi xảy ra vụ ngộ độc, tỉnh đã thành lập ngay 6 đoàn công tác liên ngành.
Đến từng bản, từng nhà, thậm chí tìm đến từng lán nương để vận động bà con.
Đến các cơ sở y tế khám sàng lọc và vận động bà con giao nộp số rượu không rõ nguồn gốc.
Lưu giữ để tiến hành tiêu hủy.
Cùng với việc tuyên truyền vận động để bà con nhân dân hiểu rõ đây là vụ ngộ độc rượu.
Công tác kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm được đặc biệt quan tâm.
Qua kiểm tra đã phát hiện hầu hết các cơ sở kinh doanh rượu đều không có giấy phép.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và chất lượng.
Các hộ kinh doanh cũng tranh thủ lúc đoàn kiểm tra vừa bước vào thì hầu như là đã xách cái can rượu.
Như là một người ta cũng thừa biết cái việc làm của người ta.
Và người ta.
Giấu đi, nhưng mà hôm nay đối với lại cái việc kiểm tra đột xuất.
Thì chúng tôi cũng đã phát hiện và thu hồi được cái phần cái số rượu mà các chủ hộ đã kinh doanh.
Bởi vì các cái mặt hàng rượu này là một trong những mặt hàng kinh doanh có điều kiện.
Và hạn chế kinh doanh. Và cái việc cấp phép kinh doanh nó đòi hỏi rất là nghiêm ngặt.
Và đa số là các hộ sẽ không được cấp phép.
Nếu mà về mặt quy định các mặt, bởi vì nó không đủ điều kiện để cấp phép kinh doanh.
Do đó là các hộ cũng.
Chủ yếu là kinh doanh là trộm.
Nơi chúng tôi cũng không khó kiểm tra.
Điều đáng chú ý là ở những xã vùng sâu vùng xa.
Người dân thường tự nấu rượu.
Để dùng hoặc bán nhưng lại không kiểm soát được về vấn đề chất lượng.
Nguy hại hơn, có nhiều trường hợp vì lợi nhuận đã lợi dụng sự hạn chế về nhận thức của bà con.
Để buôn bán rượu được pha chế từ những chất có hoạt tính độc hại như methanol.
Khi mà bình thường như mình uống thì chẳng cần ai chứng minh, mình cứ xuống.
Họ bán mình mua, họ nấu đảm bảo mình mua.
Còn mà để chứng minh nguồn gốc thì kiểm tra như nào như nào.
Thì người ta mới cần giấy chứ còn mình đây mình mua về mình uống.
Thì cần gì phải chứng minh nguồn gốc cái gì đâu.
Như bọn chị đi mua thì chỉ có biết là gia đình người ta nấu như thế.
Thì đến mua mà uống, đây người ta uống người ta đảm bảo người ta biết rồi.
Thì mình mua thôi chứ còn thì mình cũng không biết thử là rượu như thế nào.
Không riêng gì huyện Phong Thổ mà rất nhiều nơi khác cũng tồn tại tình trạng này.
Người bán khi bị kiểm tra thì biện minh.
người bán khi bị kiểm tra thì biện minh với lý do là rượu chỉ để uống trong gia đình chứ không bán
Người uống thì phó thác cả mạng sống cho người bán với niềm tin chỉ bằng cảm tính bên ngoài.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu khuyến cáo.
Người dân cần tìm hiểu kỹ nguồn gốc xuất xứ của các hàng hóa mình mua.
Trong đó có rượu để tránh xảy ra những trường hợp đáng tiếc.
Các cơ quan ban ngành liên quan cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Và phát hiện xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong khi đó tại tỉnh Cao Bằng, uống nước ăn cơm trong màn.
Chuyện nghe như đùa nhưng đó là tình trạng đang diễn ra ở xóm Nà Trang, xã Chu Trinh.
Cuộc sống của hàng trăm người dân bị đảo lộn và bất ổn vì ruồi nhặng xuất hiện quá nhiều.
Người dân cho biết nguyên nhân chính của tình trạng này là bãi rác Nà Lần.
Nằm cách đó chưa đầy nửa cây số.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
mắc màn ăn cơm
Màn ăn cơm.
Là công việc quen thuộc mà gia đình ông Hứa Ngọc Vấn làm trong mỗi bữa cơm của gia đình.
Kể cả ngày lẫn tối.
Theo ông Vấn, mỗi ngày gia đình ông phải dùng đến ít nhất 10 miếng dán bẫy ruồi.
Nhưng vẫn không thể diệt hết được ruồi.
Hiện tượng ruồi nhặng chỉ tăng đột biến từ khi thành phố Cao Bằng đưa bãi rác đi vào hoạt động.
Không phải riêng nhà tôi mà xung quanh đây là 4 5 hộ.
Ở đây cũng là tình trạng giống nhau cả.
Thì bắt đầu đến khi ăn cơm là phải coi như là.
Chuẩn bị xào rau xong.
Động tác là coi như là đậy nắp vào.
Đậy nắp vào mâm cơm xong mà.
Bê vào mới chui vào trong màn mới ăn cơm được.
Còn gia đình bà Hoàng Thị Sông.
Cuộc sống gia đình bà cũng đang bị đảo lộn.
Vì số lượng ruồi quá lớn.
Tất cả các vật dụng trong gia đình bà đều bị ruồi bám quanh dày đặc.
Đặc biệt, nhà có trẻ nhỏ.
Thì bà lại càng lo lắng thêm sức khỏe cho con cháu mình hơn.
Từ lúc có bãi rác về được một thời gian là ở đây có nhiều ruồi lắm.
Đây dân chúng tôi là.
Bức xúc mà không biết đề nghị ở đâu được.
Thì hôm nọ nhiều quá thì.
Thấy tôi đề nghị thì nhà máy xuống.
Công ty nó không xuống phun cho một lần.
Bây giờ đỡ một tí rồi nhưng mà vẫn còn.
Thế bây giờ sức.
Tôi sợ ảnh hưởng đến sức khỏe con cháu thôi.
Ruồi nhiều quá thì những cái bát cơm, bát canh.
Bao nhiêu là nó cũng.
Con ruồi là nó cứ bay vào là cứ rơi xuống rơi xuống.
Nhiều khi còn gắp phải ăn phải.
Bãi rác Nà Lần là nơi tập kết rác của cả thành phố Cao Bằng từ năm 2013 đến nay.
Do công ty đầu tư phát triển và môi trường tỉnh Cao Bằng đầu tư và quản lý.
Bãi rác có hệ thống xử lý rác thải an toàn, hiện đại.
Tuy nhiên, từ khi tiếp nhận rác thải.
Cũng là lúc mà hàng trăm hộ dân sống gần khu vực bãi rác vẫn bị ảnh hưởng bởi ruồi nhặng.
Mặc dù cứ 2 tuần, đơn vị quản lý bãi rác đến phun thuốc diệt ruồi một lần.
Tuy nhiên, số lượng ruồi nhặng vẫn không hề thuyên giảm.
Mà còn xuất hiện.
Nhiều hơn, nỗi lo dịch bệnh sẽ xảy ra làm cho người dân nơi đây thêm lo sợ. Rất là nhiều muỗi ruồi là ảnh hưởng.

Mặc dù đã có biện pháp phun thuốc diệt ruồi 2 tuần một lần.
Nhưng người dân luôn lo lắng về biện pháp này.
Vì từng ngày số lượng ruồi vẫn tăng theo cấp số nhân.
Người dân mong muốn các cơ quan chức năng, đơn vị quản lý bãi rác.
Cần sớm có biện pháp nhằm bảo đảm an toàn vệ sinh môi trường.
Khi vận hành bãi rác tại Nà Lần.
Và kiểm tra mức độ ô nhiễm mà bãi rác Nà Lần gây ra.
Để có phương án hiệu quả nhất nhằm bảo vệ quyền lợi cho người dân.
Mời quý vị và các bạn đến với phần tin quốc tế.
Bộ trưởng Tài chính châu Âu hy vọng đạt thỏa thuận về chống trốn thuế.
nhiều điểm du lịch nổi tiếng và nhiều điểm trốn thuế
Hy Lạp đóng cửa do nhân viên đình công.
Bộ trưởng Tài chính các nước Liên minh châu Âu bày tỏ hy vọng tiến đến gần hơn.
Đến việc xây dựng những quy định chung để chống trốn thuế và né thuế.
Các bộ trưởng tài chính châu Âu mong muốn đạt được một thỏa thuận về đánh thuế các tập đoàn đa quốc gia.
Theo kết quả điều tra ở châu Âu.
Nhiều tập đoàn đa quốc gia đã sử dụng các kỹ xảo tinh vi.
Như chuyển thu nhập và tài sản sang các chi nhánh ở những nước có quy định thuế suất thấp.
Ngoài ra, nhiều công ty đa quốc gia châu Âu tìm mọi cách lách luật.
Để tránh phải đóng thuế tại quốc gia đang tiến hành hoạt động kinh doanh.
Liên minh châu Âu ước tính hàng năm khu vực này thất thu khoảng 80 tỷ đô la Mỹ bởi các hành vi trốn thuế.
Cuộc họp cũng sẽ tìm ra cách thống nhất các quan điểm về đánh thuế với các tập đoàn đa quốc gia.
Và định nghĩa về một thiên đường thuế.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence kêu gọi các thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây.
Dương NATO hoàn thành mục tiêu dành 2% GDP cho lĩnh vực quốc phòng.
Sau cuộc họp tại Bruxelles, Phó Tổng thống Mỹ và Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg.
Đã tổ chức một cuộc họp báo chung tại trụ sở NATO.
Cả hai nhà lãnh đạo đều nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng chi tiêu quốc phòng.
Phó Tổng thống Mỹ Pence kêu gọi các thành viên NATO hiện vẫn còn chưa đạt mục tiêu 2%.
Sớm hoàn thành nghĩa vụ.
Theo các báo cáo trong cuộc hội đàm, ông Pence và Tổng thư ký NATO Stoltenberg.
Đã thảo luận về tình hình Ukraine.
Diễn biến mới nhất của các cuộc khủng hoảng Syri và Libya.
Và quan hệ giữa NATO với Nga.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm qua đã cáo buộc các cơ quan tình báo Mỹ.
Thường xuyên can thiệp vào các đường dây liên lạc.
Và nghe trộm các cuộc trao đổi của đại sứ Nga tại Mỹ.
Phát biểu trước báo giới hôm 21 tháng 2.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov khẳng định.
Trong vụ bê bối liên quan đến tướng Michael Flynn.
Cựu cố vấn an ninh quốc gia của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Các cơ quan tình báo Mỹ đã công khai.
Thừa nhận với các nhà báo.
Dù nặc danh, rằng đường dây liên lạc của đại sứ Nga.
Tại Mỹ Sergei Kislyak.
Thường xuyên bị nghe lén.
Cũng theo ông Lavrov.
Nội dung nghe lén bao gồm các báo cáo của đại sứ Kislyak.
Cho phía Nga về những công việc của ông.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Nga cũng kêu gọi.
Cộng đồng quốc tế chú ý nhiều hơn.
Đến các hoạt động theo dõi và thu thập thông tin.
Trên toàn thế giới.
Bằng những cách thức được xác định là không hợp pháp.
Hôm qua, ít nhất 4 người thiệt mạng.
Và 17 người khác bị thương.
Trong một vụ tấn công liều chết.
Nhằm vào một tòa án ở trung tâm.
Một thị trấn phía tây bắc của Pakistan.
Vụ đánh bom xảy ra vào sáng hôm qua.
Tại thị trấn Charsadda.
Tại phía tây bắc thủ đô Islamabad.
Khi một nhóm tay súng mang theo súng và bom.
Tấn công một tòa án tại địa phương.
Một kẻ trong số đó đã cho nổ tung quả bom.
Trên người ngay tại lối vào chính.
Cảnh sát cho biết, sau khi gây án.
Những kẻ tấn công đã cố tháo chạy khỏi hiện trường.
Song đã bị cảnh sát bắn hạ.
Không lâu sau đó.
Một nhánh của Taliban đã lên tiếng nhận trách nhiệm.
Tuyên bố trả đũa chiến dịch truy quét phiến quân.
Của lực lượng an ninh Pakistan thời gian qua.
Đây là vụ bạo lực mới nhất trong vòng 10 ngày qua.
Đến nay đã làm hơn 100 người thiệt mạng.
Nhiều địa điểm du lịch nổi tiếng của Hy Lạp.
Đã không mở cửa đón du khách.
Do nhân viên đình công.
Những người làm việc tại các điểm này đòi tăng lương.
Và cải thiện điều kiện làm việc.
Trong số các địa danh nổi tiếng không mở cửa đón du khách.
Những ngày qua tại Hy Lạp.
Là đền Parthenon hay đồi Acropolis.
Du khách tới đây chỉ có thể.
Chiêm ngưỡng các di tích cổ từ bên ngoài.
Nguyên nhân của tình trạng này là do.
Cuộc đình công của công nhân tại các địa điểm du lịch trên.
Yêu cầu tăng lương.
Và cải thiện điều kiện làm việc trước mùa cao điểm du lịch xuân hạ.
Bộ trưởng Văn hóa Hy Lạp.
Đã ra lệnh chấm dứt hành động này.
Và cho biết đang nỗ lực thực hiện các biện pháp.
Để bảo đảm việc làm cho người dân.
Các nhà nghiên cứu từ phòng thí nghiệm.
Trường Đại học bang Oregon, Mỹ.
Vừa chế tạo thành công một con robot.
Hai chân có tên là Cassie.
Được kỳ vọng có thể thay chân lính cứu hỏa.
Xông vào các đám cháy để dập lửa.
Hay hoạt động trong những vùng gặp thiên tai.
Thảm họa hoặc nhiễm độc.
Có thể tự mình vượt qua các chướng ngại vật.
Thậm chí có thể tự lấy lại thăng bằng.
Khi bị đẩy.
Những nhà sáng chế cho biết con robot hoạt động rất tiết kiệm nhiên liệu.
Lại có thể di chuyển tới bất kỳ địa hình nào.
Con người có thể tới.
Robot này sẽ đặc biệt hữu dụng trong lĩnh vực tìm kiếm.
Và cứu hộ.
Ngoài những nhiệm vụ nặng nề trên.
Đôi chân linh hoạt của Cassie.
Còn có thể được ứng dụng trong công việc giao hàng đến tận nhà.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự sáng nay.